Tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức nhiều hoạt động thiết thực trong chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân là mô hình dân vận mới gắn liền với chức năng.
Nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam được triển khai thực hiện năm hai nghìn.
Nhằm tuyên truyền cho ngư dân thấy được tầm quan trọng của biển đảo với nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Thời gian qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp hoạt động với các lực lượng biên phòng.
Hải quan của 10 tỉnh ven biển thuộc địa bàn đóng quân, phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền.
Của các địa phương trọng điểm như Cồn Cỏ, Bạch Long Vĩ, Vân Đồn tạo được mối quan hệ gắn bó hiệu quả tốt.
Trong chương trình lần này, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với xã Quảng Đông tổ chức.
Nhiều hoạt động thiết thực như ký kết triển khai mô hình cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Giữa hải đội 102 và xã Quảng Đông, tặng 50 cờ Tổ quốc, 100 áo phao cho các hộ ngư dân nghèo.
Phát 300 tờ rơi, tờ gấp tuyên truyền pháp luật và những điều ngư dân lưu ý khi đánh bắt hải sản trên biển.
Khám bệnh, cấp thuốc miễn phí cho hơn 50 lượt người và tặng 20 suất quà cho các đối tượng chính sách.
Tặng 3 suất học bổng cho 3 cháu học sinh nghèo học giỏi.
Nằm trong chuỗi hoạt động, đoàn công tác đã đến viếng mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và thắp hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quảng Đông.